Thực hiện đề án đào tạo nghề nông nghiệp cho lao động nông thôn giai đoạn 2016-2019.
Đến nay, kết quả triển khai đã đạt 82% kế hoạch của giai đoạn 2016-2020, góp phần nâng cao tỷ lệ lao động nông thôn đã qua đào tạo.
Tính đến hết năm 2018 là gần 39%.
Cao hơn 4% so với năm 2016. Cụ thể, từ năm 2016 đến nay đã đào tạo được 1.150.000 trên 1.400.000 lao động nông thôn học nghề nông nghiệp.
Tuy nhiên, việc dạy và học nghề vẫn còn mang tính hình thức, chạy theo số lượng tại nhiều nơi.
Cũng như các chính sách hỗ trợ đào tạo nghề nông nghiệp cho lao động nông thôn vẫn còn thiếu đồng bộ với các chính sách khác.
Chính vì vậy, tại hội thảo nâng cao hiệu quả đào tạo nghề nông nghiệp cho lao động nông thôn do Cục Kế hoạch Hợp tác và Phát triển Nông thôn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các ban ngành liên quan tổ chức.
Các chuyên gia trong nước và quốc tế cũng đã thảo luận để đưa ra các giải pháp trong giai đoạn tới.
Nhằm tăng cường năng lực lao động nông nghiệp, tham gia chuỗi giá trị nông sản toàn cầu.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến đào tạo lao động nông thôn có trình độ cao để kịp thời thích ứng với cuộc cách mạng công nghệ 4.0 trong sản xuất nông nghiệp.